Sau hơn 10 năm nỗ lực triển khai thực hiện nghị quyết 45, thành phố Cần Thơ ngày càng thể hiện rõ hơn vai trò trung tâm của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Góp phần quan trọng vào tiến trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Trên cơ sở mục tiêu đã đề ra, Đảng bộ thành phố xác định trong thời gian tới tiếp tục ban hành nhiều chính sách, chương trình hành động phù hợp.
Kịp thời nhằm tạo nhiều điều kiện cho các doanh nghiệp trên địa bàn phát triển.
Nghị quyết số 45 nqtvk của Bộ Chính trị đã xác định phương hướng nhiệm vụ phát triển thành phố Cần Thơ đến năm hai nghìn ba mươi.
Trong đó tập trung phát triển Cần Thơ phải xứng đáng là thành phố cửa ngõ của cả vùng hạ lưu sông Mekong.
Là đầu mối quan trọng về giao thông vận tải nội vùng và liên vận quốc tế.
Đặc biệt phải phát triển thành phố Cần Thơ thành trung tâm công nghiệp, trung tâm thương mại dịch vụ, du lịch của cả vùng.
Theo đó, thời gian qua, lãnh đạo thành phố cùng các sở ban ngành đã tích cực hỗ trợ.
Tạo điều kiện cho các doanh nghiệp trên địa bàn phát triển.
Mà cụ thể là đã ban hành nhiều chính sách, chương trình hành động phù hợp kịp thời. Trong thời gian qua thì thành phố cũng đã thực hiện rất là quyết liệt bằng cách là ban hành trước 4 cái chương trình hành động, 4 cái kế hoạch và một cái chỉ thị cũng như là một cái quyết định của Ủy ban Nhân dân thành phố về vấn đề chỉ đạo điều hành để tạo cái điều kiện thuận lợi cho cái môi trường đầu tư, sản xuất kinh doanh.
Bên cạnh đó, thành phố Cần Thơ còn tập trung đẩy mạnh công tác cải cách hành chính.
Cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, tạo thuận lợi cho doanh nghiệp với những nội dung thiết thực.
Tạo cơ chế một cửa, rút ngắn thời gian đăng ký thành lập doanh nghiệp.
Thành lập trung tâm hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Đặc biệt là việc lãnh đạo thành phố.
Tổ chức đối thoại với các doanh nghiệp theo định kỳ mỗi tháng.
Qua đây đã kịp thời nắm bắt tâm tư nguyện vọng, kịp thời tháo gỡ những vướng mắc khó khăn.
Giúp doanh nghiệp ổn định và phát triển tốt trong sản xuất kinh doanh.
Trong thời gian vừa qua thì tụi em cũng đang làm cái hồ sơ để chuyển giao từ địa bàn Ninh Kiều qua địa bàn của Cái Răng. Thì em cũng tiếp xúc với các anh chị ở bên cơ quan ban ngành để mà làm cái thủ tục hồ sơ, thì hiện tại em thấy là rất là hay, rất là nhanh gọn cho doanh nghiệp mới khi mà họ chuyển giao. Trong thời gian tới thì rất là mong các cấp lãnh đạo của thành phố tiếp tục có những cái hoạt động kết nối.
Giữa doanh nghiệp và ngân hàng, giữa ngân hàng và các nhà đầu tư mới.
Cũng như là các đối tác doanh nghiệp nước ngoài khi đến tìm hiểu, tham quan.
Cũng như là tìm kiếm cơ hội đầu tư tại thành phố Cần Thơ.
Trên nền tảng những thành công đạt được, đồng thời tập trung bám theo nghị quyết 35 nqcp ngày 16 tháng 5 năm hai.

Kế hoạch khởi sự doanh nghiệp của thành phố đến năm hai nghìn hai mươi.
Cần Thơ phấn đấu xây dựng khoảng 13.800 doanh nghiệp có năng lực cạnh tranh, phát triển bền vững.
Trong đó có các doanh nghiệp có quy mô lớn, tiềm lực mạnh.
Khu vực doanh nghiệp sẽ đóng góp trên 63% GRDP của thành phố.
Giải quyết việc làm cho trên 210 lao động.